Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Mở đầu, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những tin tức thời sự nổi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Sổm Phan Phen Khami đang có chuyến thăm tại Việt Nam.
Chủ tịch nước bày tỏ sự ủng hộ và đề nghị Quốc hội hai nước phối hợp tổ chức tốt hội thảo quốc gia, trao đổi kinh nghiệm giữa hai quốc hội Việt Nam và Lào.
Dự kiến tổ chức tại Lào vào cuối tháng 10 năm 2016 và lễ khánh thành khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào tại tỉnh Sơn La.
Nhân dịp kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị hợp tác và 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Chủ tịch nước đề nghị Quốc hội hai nước tiếp tục phối hợp giám sát, đôn đốc để góp phần triển khai hiệu quả các hiệp định hợp tác và thỏa thuận cấp cao hai nước.
Đặc biệt là các thỏa thuận đạt được tại kỳ họp lần thứ 38 Ủy ban Hợp tác Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Phó Chủ tịch Quốc hội Sổm Phan Phen Kham My cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành cho đoàn sự đón tiếp thân tình trọng thị.
Đồng thời mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục phối hợp trao đổi kinh nghiệm, tổ chức Hội đồng Nhân dân các cấp qua hình thức tổ chức hội thảo.
Tổ chức các đoàn hội đồng nhân dân các tỉnh, thành của Lào sang Việt Nam tìm hiểu thực tế.
Tại buổi tiếp Phó Chủ tịch Quốc hội Sổm Phan Phen Khăm My, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Đảng và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao nhất cho việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào, coi đây là tài sản vô giá, yếu tố quan trọng đối với sự nghiệp cách mạng của hai dân tộc Việt Lào.
Cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian tiếp đoàn.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sổm Phan Phanh Khami cho rằng Quốc hội hai nước cần quan tâm thúc đẩy giao lưu hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Ủng hộ việc tổ chức cho cán bộ nhân dân Lào, nhất là thanh thiếu niên sang tham quan, tìm hiểu các di tích cách mạng Lào tại Việt Nam.
Từ đó có hiểu biết sâu sắc hơn về lịch sử cách mạng Lào và quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Tối ngày 14 tháng 8, chương trình nghệ thuật đặc sắc mang tên Truông Bồn Bản Hùng Ca Bất Tử đã diễn ra tại khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Chương trình do Báo Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An phối hợp tổ chức.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương đã tới dự.
Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An là địa danh đã trở thành huyền thoại bất tử của những người mở đường.
Biểu tượng cho lòng quả cảm và tinh thần cách mạng kiên trung của lực lượng thanh niên xung phong.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước ghi nhận sự cống hiến của 13 chiến sĩ thanh niên xung phong.
Đồng thời trân trọng trao quà lưu niệm cho nhân chứng lịch sử và thân nhân gia đình của 13 chiến sĩ.
Đã hy sinh anh dũng tại địa danh này.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc trực tiếp với lãnh đạo tỉnh Nghệ An về tình hình kinh tế xã hội.
Tháng đầu năm 2016, những khó khăn thuận lợi trong phát triển kinh tế xã hội và kết quả 3 năm thực hiện nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị.
Tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh Nghệ An trong 6 tháng đầu năm đã đạt hơn 28.000 tỷ đồng, tăng 6,61% so với cùng kỳ.
Chất lượng cung ứng dịch vụ công còn nhiều bất cập.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo Đảng bộ tỉnh Nghệ An.
Cần đổi mới, huy động nhiều nguồn lực cho phát triển, đặc biệt là nguồn lực xã hội.
Trong phát triển cần quan tâm bảo vệ môi trường, bảo vệ rừng.
Tỉnh cũng cần tích cực cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư.
Để thu hút đầu tư trong và ngoài nước, cắt giảm thủ tục và tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng cũng đồng ý chủ trương xây dựng tuyến đường giao thông, cảng biển và sân bay quốc tế tại Nghệ An.
Để thành phố Vinh trở thành trung tâm kinh tế văn hóa vùng Bắc Trung Bộ.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 cho ý kiến về dự thảo luật công an xã.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Căn cứ vào tình hình thực tế cho thấy, pháp lệnh công an xã hiện nay đang bộc lộ nhiều bất cập.
Không đáp ứng được tình hình tại các địa phương trong cả nước.
Vì vậy, hầu hết các đại biểu đều thống nhất với dự thảo luật công an xã.
Và cho rằng việc trình Quốc hội ban hành luật công an xã là điều rất cần thiết, đáp ứng được yêu cầu trong tình hình mới.
Tuy nhiên, do trình độ chuyên môn đầu vào của công an xã rất thấp.
Nên có ý kiến đề nghị chính quy hóa lực lượng công an xã để có lộ trình bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ cho lực lượng này.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng.
Pháp lệnh công an xã đủ điều kiện để trình Quốc hội nâng thành luật công an xã.
Tuy nhiên, cần ra soát lại tình hình thực tế cho phù hợp đối với nội dung luật khác.
Liên quan và quan điểm của Ủy ban Thường vụ Quốc hội là công an xã là lực lượng bán chuyên trách.
Vì điều này phù hợp với các quy định tổ chức bộ máy của nhà nước và địa phương.
Liên quan đến một số tin đồn về tình hình hoạt động của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam Maritime Bank.
Sáng nay, Ngân hàng Nhà nước cho biết, Ngân hàng Maritime Bank đang hoạt động bình thường, bảo đảm khả năng thanh khoản.
Trong trường hợp có bất cứ ngân hàng nào gặp khó khăn về thanh khoản, Ngân hàng Nhà nước đủ khả năng và các phương án để chủ động can thiệp, hỗ trợ đảm bảo hoạt động bình thường của tổ chức tín dụng, bảo đảm quyền lợi của khách hàng và người gửi tiền theo quy định của pháp luật.
Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định các thông tin về hoạt động ngân hàng cần được nhìn nhận, đánh giá, kiểm chứng trên cơ sở những thông tin chính thống của các cơ quan chức năng.
Ngân hàng Nhà nước khuyến cáo người gửi tiền cần bình tĩnh để không ảnh hưởng đến quyền lợi của mình trong quá trình giao dịch gửi tiền với các tổ chức tín dụng.
Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã nghe báo cáo về tình hình thực hiện nhiệm vụ của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đồng thời chỉ đạo giải quyết một số khó khăn vướng mắc và đề xuất để ngành bảo hiểm xã hội thực hiện tốt nhiệm vụ.
Phát biểu kết luận, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, chính sách an sinh xã hội là thước đo trình độ phát triển của một đất nước.
Do vậy, việc thực hiện tốt chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là mục tiêu mà Bảo hiểm xã hội Việt Nam và các bộ ngành liên quan cần tiếp tục triển khai thực hiện.
Để đạt được mục tiêu đến năm 2020 có 90% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với Bộ Y tế nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, cải cách thủ tục hành chính trong giám định, khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế, tăng cường tuyên truyền về lợi ích của bảo hiểm y tế để thu hút nhiều người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bảo hiểm xã hội Việt Nam cần tiếp tục tìm giải pháp để hơn 2 triệu người trong tổng số hơn 10 triệu người có hợp đồng lao động được tham gia bảo hiểm xã hội.
Cũng trong ngày hôm nay, lãnh đạo Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã tiếp đoàn đại biểu Quỹ Nhân đạo Hoa Kỳ sang thăm và làm việc tại Việt Nam nhằm góp phần tăng cường hợp tác nhân đạo giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đánh giá cao chuyến thăm của đoàn nhân dịp kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam Việt Nam với các hoạt động giao lưu hữu nghị và hỗ trợ thuốc men cho nạn nhân chất độc da cam.
Lãnh đạo Liên hiệp cũng mong muốn trong thời gian tới, Quỹ Nhân đạo Hoa Kỳ tiếp tục ủng hộ và giúp đỡ Việt Nam trong giải quyết hậu quả chiến tranh Việt Nam, tẩy sạch điểm nóng môi trường và giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam, những người nghèo và thiệt thòi.
Chủ tịch Quỹ Nhân đạo Hoa Kỳ Rennie David khẳng định trong thời gian thăm và làm việc tại đây, đoàn tham dự các hoạt động chia sẻ về hậu quả chiến tranh đối với nạn nhân da cam dioxin Việt Nam.
Đồng thời, Quỹ Nhân đạo Hoa Kỳ sẽ phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam để thúc đẩy quan hệ hữu nghị nhân dân Việt Nam với nhân dân các nước trên thế giới nói chung và Hoa Kỳ nói riêng.
Trong phần tin quốc tế, Hillary Clinton công khai thu nhập và hồ sơ thuế.
Tổng thống Hàn Quốc kêu gọi Triều Tiên dừng phát triển hạt nhân.
Thưa quý vị và các bạn, trong một động thái mới nhất cho cuộc chạy đua vào Nhà Trắng, bà Hillary Clinton và chồng là cựu Tổng thống Bill Clinton đã chính thức công khai thu nhập của mình.
Đây được xem như một thách thức đối với ứng viên Đảng Cộng hòa tỷ phú Donald Trump khi ông này hiện vẫn chưa công khai hồ sơ thuế.
Theo đó, ứng viên Đảng Dân Chủ Hillary Clinton cùng chồng là cựu Tổng thống Bill Clinton đã có thu nhập 10,6 triệu đô la trong năm 2015.
Trong đó khoảng 1 phần 3 số tiền này đã được đóng cho thuế thu nhập liên bang.
Ngoài ra, nhà Clinton cũng đã công khai tất cả hồ sơ thuế từ năm 1977.
Đây được xem như là một thách thức về sự trong sạch mà bà Hillary Clinton gửi tới tỷ phú Donald Trump khi ông hiện chưa công khai hồ sơ thuế.
Với lý do nó đang được kiểm toán.
Trước đó, Đảng Dân Chủ đã đặt nghi vấn tỷ phú Donald Trump muốn giấu việc nộp rất ít thuế hoặc không nộp.
Chưa rõ khi nào tỷ phú Donald Trump sẽ công bố hồ sơ thuế của mình.
Tuy nhiên, hiện trong cuộc đua vào Nhà Trắng, ông Trump đang tiếp tục thể hiện sự thất thế so với bà Hillary Clinton.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, liên quan đến căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye ngày hôm nay đã nhắc lại lời kêu gọi Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Ngay lập tức chấm dứt chương trình hạt nhân.
Và các hành động khiêu khích, đồng thời khẳng định những hành động nhằm phô trương sức mạnh của Triều Tiên.
Sẽ chỉ đẩy nước này lún sâu vào tình trạng bị cô lập và khó khăn về kinh tế.
Trong bài phát biểu kỷ niệm ngày giải phóng đất nước hôm nay 15 tháng 8.
Tổng thống Park Geun-hye nhấn mạnh Triều Tiên cần phải chấm dứt chương trình hạt nhân.
Và ngừng đe dọa khiêu khích đối với Hàn Quốc.
Bà Park cảnh báo bất cứ nỗ lực nào nhằm đe dọa người dân và đất nước Hàn Quốc sẽ không bao giờ thành công.
Trong bài phát biểu của mình, nhà lãnh đạo Hàn Quốc cũng lên tiếng bảo vệ kế hoạch.
Triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tại Hàn Quốc.
Cho đây là một biện pháp tự vệ nhằm bảo vệ nước này trước các hành động khiêu khích của Triều Tiên.
Bà Park Geun-hye mong muốn Triều Tiên trở thành một thành viên bình thường của cộng đồng quốc tế.
Tuân thủ các nghĩa vụ và chuẩn mực quốc tế.
Người phát ngôn của Thủ tướng Anh Theresa May cho biết.
Bà May đang nỗ lực hết sức cho mục tiêu giành được thỏa thuận tốt nhất.
Trong việc London rời khỏi Liên minh châu Âu EU, hay còn gọi là Brexit.
Song sẽ không kích hoạt điều khoản 50 của Hiệp ước Lisbon.
Thủ tục chính thức đưa Anh rời khỏi EU trước cuối năm 2016.
Khi được hỏi về những thông tin truyền thông cuối tuần qua.
Cho rằng bà May sẽ chỉ hoãn việc kích hoạt điều 50 đến cuối năm 2020.
Người phát ngôn Thủ tướng Anh cho biết toàn bộ sức mạnh của bộ máy chính phủ.
Đã được đặt đằng sau nỗ lực này và việc thông báo kích hoạt điều.

Sẽ không xảy ra trước cuối.

Việc Anh chính thức thông báo lên Hội đồng châu Âu.
Về quyết định rời EU sẽ khởi đầu tiến trình đàm phán kéo dài ít nhất 2 năm.
về việc Anh rời khỏi liên minh này.
Hiện các nhà lãnh đạo EU đã thúc giục tân Thủ tướng Anh đẩy nhanh tiến trình này.
Song bà Theresa May đang tìm cách trì hoãn.
Nhằm chuẩn bị điều kiện tốt nhất cho các cuộc đàm phán sau này.
về mối quan hệ mới giữa Anh và EU.
Truyền thông Đức đưa tin sáng ngày 15 tháng 8.
Đã xảy ra vụ tấn công bằng dao và súng.
Tại thành phố.

Khiến một người bị thương.
Hiện chưa rõ động cơ của vụ tấn công.
Song cảnh sát đã bắt giữ hai trong bốn nghi phạm gây ra vụ tấn công này.
Vụ tấn công xảy ra tại khu vực gần trung tâm thành phố Cologne.
Vào lúc 4 giờ sáng nay theo giờ địa phương.
Các nhân chứng cho biết.
Bốn người đàn ông đã tranh cãi với nạn nhân.
Trước khi đâm bị thương người này.
Khi nạn nhân cố gắng thoát sự truy đuổi bằng xe ô tô của mình.
Những kẻ tấn công đã bắn súng về phía anh ta.
Nhưng may mắn là viên đạn chỉ trúng chiếc xe ô tô.
Cảnh sát Đức cho biết.
Họ thấy những mảnh kính vỡ và vết máu.
Ở hiện trường vụ tấn công.
Vẫn chưa có xác nhận chính thức.
Liệu vụ tấn công có liên hệ với khủng bố hay không.
Theo truyền thông Đức.
Có 4 nghi phạm gây ra vụ tấn công.
Hai kẻ trong số này đã bị cảnh sát bắt giữ.
Hai kẻ còn lại vẫn đang lẩn trốn.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo kết luận mới nhất của ban tổ chức.
Olympic năm 2016.
Nhân viên vệ sinh tại trung tâm thể thao dưới nước.
Maria Len đã đổ nhầm dung dịch hóa học.
Khiến nước tại đây.
Đổi sang màu xanh lục.
Cụ thể, nhân viên vệ sinh đã hòa dung dịch.
Hydrogen peroxide hay còn gọi là.
Nước oxy già vào clo để tẩy rửa hồ bơi.
Hỗn hợp này tạo điều kiện thuận lợi.
Cho một số sinh vật phát triển.
Trong đó có tảo.
Ngoài ra, hai chất này khi phản ứng với nhau.
Cũng tạo ra màu xanh lục.
Và làm tiêu biến công dụng tẩy rửa.
Trên thực tế, cả hai chất này đều là chất tẩy tốt.
Cho bể bơi nếu không trộn lẫn với nhau.
Các vận động viên cho biết họ đã bị đau mắt.
Khi thi đấu và không thể quan sát được.
Ở dưới nước.
Ban tổ chức Olympic 2016 đã chính thức công khai xin lỗi.
Đồng thời sẽ thay thế nước sạch ở hai bể bơi nói trên.
Tổng cộng là 3,7 triệu lít.
Quá trình này sẽ mất khoảng 10 tiếng đồng hồ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày.
Của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.